Thưa quý vị và các bạn, sau 2 ngày trời chuyển nắng ráo và ấm lên thì từ chiều nay thời tiết miền Bắc đã có những thay đổi.
Khi có một vùng hội tụ gió di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang đã gây mưa rông ở Điện Biên và khu vực Cò Nòi của tỉnh Sơn La.
Trong đêm nay và ngày mai, vùng hội tụ gió sẽ gây mưa rào rải rác và có nơi có rông ở khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và phần phía bắc của tỉnh Hòa Bình.
Cũng trong đêm nay, một khối không khí lạnh mới lại tăng cường thêm xuống nước ta, với hướng lệch nhiều về phía đông.
Cộng thêm tác động của hội tụ gió khiến phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây hơn, thậm chí đêm nay trời sẽ có sương mù.
Khoảng gần sáng và ngày mai ở khu vực ven biển và phía nam đồng bằng còn xảy ra hiện tượng quá mù ra mưa.
Nền nhiệt đêm nay ở khu vực vùng núi giảm xuống chỉ còn từ 10 đến 12 độ. Với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ từ 13 đến 14 độ.
Sang ngày mai, mức nhiệt ở các tỉnh vùng núi phía Bắc vẫn tiếp tục ở mức thấp là từ 16 đến 17 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ từ 17 đến 19 độ.
Khí lạnh bổ sung cũng khiến hầu khắp miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ duy trì tình trạng mây nhiều, trong đó mưa chủ yếu.
Ra ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi với lượng mưa dưới 3 mm.
Sang ngày mai, mức nhiệt ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ từ 18 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ từ 23 đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng yếu của không khí lạnh, đêm trời nhiều mây.
Nền nhiệt ở mức thấp trong đêm, phổ biến từ 16 đến 19 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ từ 21 đến 23 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây khu vực huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.